Để hỗ trợ hoạt động phòng chống cháy rừng, thời gian tới tỉnh Thanh Hóa sẽ lắp đặt thí điểm ứng dụng camera tự động phát hiện các đám cháy và gửi thông tin ngay đến các đối tượng đã đăng ký theo hệ thống.
Theo đề cương và dự toán chi tiết thí điểm ứng dụng camera chuyên dụng trong công tác phòng chống cháy rừng vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa phê duyệt.
Dự án được thực hiện thí điểm tại diện tích rừng của ba huyện Tĩnh Gia, Hoằng Hóa và Hà Trung với hệ thống camera chuyên dụng có tầm quan sát trên 3.000 mét.
Camera có khả năng thu nhận hình ảnh các khu rừng cả ban ngày và ban đêm. Hình ảnh được truyền qua mạng Internet đến máy tính, thiết bị di động của cán bộ, bộ phận chỉ huy đã đăng ký trong hệ thống.
Camera quan sát cháy rừng hoạt động không cần người vận hành, không cần nguồn điện lưới mà sử dụng năng lượng mặt trời và ắc quy.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thanh Hóa sẽ có trách nhiệm triển khai thực hiện dự án này, thời gian thực hiện thí điểm trong 2 năm 2019-2020.